Ban chỉ đạo 389 tỉnh Long An cho biết, thời gian qua các lực lượng chức năng thường xuyên kiểm tra, kiểm soát thị trường.
Nhưng tình hình buôn lậu và gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng vẫn diễn ra.
Ban chỉ đạo 389 tỉnh Long An cho biết, trong 8 tháng qua, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Xử lý hơn 2.400 vụ vi phạm về buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng nhái.
Tổng số tiền phạt nộp ngân sách nhà nước trên 77 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 1.600 vụ gian lận thương mại, hơn 700 vụ kinh doanh vận chuyển hàng lậu.
Trong lĩnh vực thuế hải quan còn xảy ra nhiều vi phạm như doanh nghiệp và cá nhân khai và nộp hồ sơ hải quan không đúng thời gian quy định.
Khai không đúng các nội dung trên tờ khai hải quan.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo 389 Long An yêu cầu các lực lượng có liên quan.
Các địa phương tập trung mọi giải pháp để kiểm tra, kiểm soát tốt tình trạng buôn lậu và gian lận thương mại trong thời gian tới.